Thưa quý vị, trong bối cảnh tình hình thế giới, khu vực và trong nước có nhiều diễn biến khó lường.
Nhất là thiên tai, dịch bệnh đã ảnh hưởng không nhỏ đến tốc độ phát triển kinh tế xã hội và đời sống của nhân dân.
Nhưng với quyết tâm chính trị lớn lao và hành động quyết liệt, đầy trách nhiệm của cả hệ thống chính trị.
Đại hội Đảng bộ các cấp đã được tổ chức thành công theo đúng tiến độ, kế hoạch, mục đích, yêu cầu đề ra.
Để lại những dấu ấn nổi bật và rất tốt đẹp.
Trước hết, báo cáo chính trị trình bày tại Đại hội Đảng bộ các cấp đã được các cấp ủy chú trọng.
Đầu tư nhiều công sức với cách làm khoa học, bài bản, tập hợp được trí tuệ của đông đảo cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân.
Với nhiều điểm nhấn nổi bật.

tạo nền tảng để nghị quyết đi nhanh vào cuộc sống ngay sau đại hội
Được chuẩn bị một cách chu đáo, bảo đảm dân chủ, khách quan, công tâm, minh bạch.
Nên cũng đã nhận được sự thống nhất rất cao.
Kết quả bầu cử thì cơ bản được tập trung, bầu đúng, bầu đủ, bầu trúng theo cái đề án nhân sự.
Nhờ đó mà chất lượng nhân sự ở nhiệm kỳ này có nhiều nổi trội hơn so với nhiệm kỳ trước.
Ở các đảng bộ cấp trên cơ sở, số cấp ủy viên có trình độ chuyên môn.
Nghiệp vụ từ đại học trở lên là 36.
Trong đó có 939 tiến sĩ chiếm 2,5%, 12.068 thạc sĩ chiếm 32,7%. Số cấp ủy viên có trình độ lý luận chính trị cao cấp và cử nhân là 32.
Tuổi trung bình là 46.
Nhiều đảng bộ có cán bộ nữ, trẻ dưới 40 tuổi trúng cử cấp ủy chiếm tỷ lệ cao.
Vượt yêu cầu của chỉ thị số 35.
Ở các đảng bộ trực thuộc Trung ương, cấp ủy nữ chiếm 15,71%, cao hơn nhiệm kỳ trước 2,69%.
Bí thư cấp ủy nữ là 9 đồng chí, đạt tỷ lệ 13,85%, nhiệm kỳ trước là 3 đồng chí.
Cấp ủy viên người dân tộc thiểu số là 11,68%, cao hơn nhiệm kỳ trước 0,72%.
Cấp ủy có trình độ thạc sĩ trở lên là đạt 66,67%, cao hơn nhiệm kỳ trước 23,17%.
Tuổi bình quân của Ban Chấp hành, Ban Thường vụ, Bí thư, Phó Bí thư thấp hơn so với nhiệm kỳ trước.
Cơ bản bảo đảm ba độ tuổi trong cấp ủy, có 28 đồng chí bí thư từ 50 tuổi trở xuống đạt tỷ lệ 43.
Có 27 đồng chí bí thư không là người địa phương, đạt tỷ lệ 41,54%, cao hơn nhiệm kỳ trước.
Như vậy có thể thấy, thành công nổi bật của Đại hội Đảng bộ các cấp vừa qua là đã xây dựng được các văn kiện tốt với mục tiêu, nhiệm vụ cụ thể, giải pháp rõ ràng và bầu ra được đội ngũ cán bộ cấp ủy có đủ trình độ, năng lực và phẩm chất để lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện thành công nghị quyết đại hội.
Thành công của Đại hội Đảng bộ các cấp có nhiều nguyên nhân, nhưng trước hết là nhờ có sự lãnh đạo, chỉ đạo sâu sát, kịp thời, thống nhất của Bộ Chính trị, Ban Bí thư đến cấp ủy.

Rất quan trọng để góp phần vào thành công của Đại hội 13 của Đảng.